Tại buổi tiếp xúc, nhiều cử tri kiến nghị thành phố Hà Nội có giải pháp quyết liệt xử lý tình trạng ô nhiễm bụi và ô nhiễm sông Tô Lịch.
Bảo vệ nguồn cung cấp nước sạch cho người dân, đồng thời đẩy nhanh tiến độ di rời các cơ sở sản xuất có nguy cơ gây ô nhiễm, cháy nổ.
Cử tri cũng kiến nghị thành phố phối hợp khẩn trương đưa dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông vào vận hành để giảm thiểu ùn tắc giao thông.
Trả lời ý kiến của cử tri liên quan đến kiến nghị di rời các cơ sở sản xuất gây ô nhiễm môi trường.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cho biết, vừa qua thành phố đã rà soát 117 cơ sở tại 12 quận để lên kế hoạch di dời.
Đề cập đến những tồn tại hạn chế trong quá trình triển khai dự án đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng nếu không có tuyến tàu điện ngầm, tuyến đường sắt trên cao thì không có cách nào giải quyết được vấn đề ủn tắc giao thông.
Tuy nhiên, cơ chế pháp lý để triển khai, đẩy nhanh các dự án này cũng còn nhiều vướng mắc.